Công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Thanh Trọng và Võ Văn Thành, cùng trú tại huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề.
Trước đó, Công an huyện Bình Tân đã kiểm tra hành chính và bắt quả tang Trọng đang cộng phơi đề và tính tiền ăn thua đề cho các con bạc tại nhà riêng, thu giữ một điện thoại di động của Trọng có lưu lại nhiều tin nhắn mua bán số đề với ông Thành.
Tại cơ quan công an, Trọng khai nhận đã làm thầu đề được vài ngày nay.
Riêng trong ngày 20 tháng 7, ông Thành đã nhắn tin với Trọng mua đề bằng hình thức bao lô hai con số của các đài miền Nam và miền Bắc với số tiền trên 15 triệu đồng.
Công an huyện Bình Tân tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trong sáng ngày hôm nay, hơn 26.000 thí sinh tiếp tục làm bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên hoặc khoa.

Thí sinh làm bài thi tổ hợp theo hình thức trắc nghiệm với thời gian làm bài thi mỗi thành phần là 50 phút.
Bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên bao gồm môn thành phần vật lý, hóa học, sinh học.
Còn bài thi tổ hợp khoa học xã hội gồm các môn thành phần lịch sử, địa lý, giáo dục công dân với thí sinh học chương trình giáo dục trung học phổ thông.
Và lịch sử địa lý với thí sinh học chương trình giáo dục thường xuyên.
Trước đó, hơn 26.000 thí sinh đã hoàn thành bài thi môn ngữ văn và môn toán.
Qua ghi nhận, các thí sinh đến các điểm thi đều được kiểm tra y tế nghiêm ngặt, thực hiện nghiêm các quy trình phòng chống dịch.
Vào chiều ngày 4 tháng 9, các thí sinh sẽ thi môn cuối cùng ở kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020 đợt 2 là môn ngữ văn theo hình thức trắc nghiệm.
Sáng nay ngày 4 tháng 9 không có ca mắc mới COVID-19.
Như vậy là đã tròn 36 giờ đồng hồ, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Hiện Việt Nam vẫn còn 1.046 bệnh nhân.
Đến thời điểm này, nước ta đã chữa khỏi 755 bệnh nhân mắc COVID-19 trên tổng số 1.046 ca mắc.
Trong số các bệnh nhân mắc COVID-19 đang điều trị tại 19 cơ sở y tế, số ca âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 24 ca.
Số ca âm tính lần 2 là 52 ca và số ca âm tính lần 3 là 23 ca.
Hiện có 8 trường hợp có tiên lượng rất nặng và tử vong.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.